Tối ngày 2 tháng 1, chương trình tuần cao điểm Tết vì người nghèo Xuân Canh Tý 2020 đã được tổ chức tại tỉnh Thái Nguyên.
Chương trình nhằm lan tỏa sức mạnh đoàn kết của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân, các tầng lớp nhân dân.
Cùng chung tay chăm lo giúp đỡ người nghèo nhân dịp Tết Nguyên đán 2020 đang đến gần.
Tuần cao điểm Tết vì người nghèo Xuân Canh Tý 2020, tỉnh Thái Nguyên thực hiện từ ngày 17 tháng 12 năm 2019.
Đến ngày 12 tháng 1 năm 2020 và bắt đầu trao tặng quà từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 1 năm 2020.
Đối tượng nhận quà là các gia đình chính sách, người có công gặp hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, hộ cận nghèo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng sâu vùng xa, vùng ATK, đối tượng bảo hiểm xã hội, bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo đang điều trị tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Tại chương trình, ban tổ chức đã công bố và tiếp nhận hơn 33 tỷ đồng từ các đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm ủng hộ chăm lo Tết để bảo đảm cho mọi người, mọi nhà đều có Tết và không ai bị bỏ lại phía sau.